Thưa quý vị, sáng nay Hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách đã cho ý kiến đối với một số vấn đề lớn.
Còn ý kiến khác nhau của dự án luật kinh doanh bất động sản sửa đổi.
Một vấn đề được các đại biểu quan tâm là đề xuất không cần công chứng trong một số trường hợp chuyển nhượng quyền sở hữu bất động sản.
Dự thảo luật kinh doanh bất động sản sửa đổi có điều chỉnh một số quy định về chuyển nhượng quyền sở hữu bất động sản.
Trong đó một số trường hợp sẽ không bắt buộc phải công chứng chứng thực.
Xung quanh vấn đề này, nhiều ý kiến đề nghị cần quy định bắt buộc việc này để đảm bảo quyền và lợi ích của người dân.
Thực tiễn các hợp đồng kinh doanh bất động sản thường có giá trị lớn liên quan đến quyền và lợi ích của các bên và dễ xảy ra tranh chấp.
Từ đó cần có một bên xác thực để đảm bảo an toàn pháp lý, tránh rủi ro phát sinh.
Nếu một bên là tổ chức và doanh nghiệp, hợp đồng kinh doanh bất động sản này phải bắt buộc phải công chứng chứng thực.
Tại vì trong thời gian qua đã xảy ra vụ việc như thế này rồi, cuối cùng cái người bị thiệt hại đó là người dân, đó là khách hàng bị mua.
Cho nên tôi nghĩ rằng là phải qua công chứng chứng thực.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cũng nhấn mạnh do hồ sơ hợp đồng bất động sản rất phức tạp, gồm nhiều tài liệu chuyên ngành.
Sự hiểu biết của cá nhân, người dân về cách thực hiện giao dịch một cách tốt nhất thường bị hạn chế.
Vì vậy, việc cần có công chứng chứng thực là hết sức cần thiết.
Trước tình trạng mua bán sử dụng bóng cười.
Có chứa khí nitơ oxit N2O tại các quán bar, vũ trường, quán karaoke, khu vui chơi giải trí ở một số địa phương.
Bộ Y tế vừa đưa ra cảnh báo khi sử dụng loại khí này.
Việc sử dụng khí N2O ảnh hưởng xấu đến sức khỏe người sử dụng, có thể gây ra các rối loạn.
Bệnh lý nguy hiểm, mất kiểm soát năng lực hành vi, gây mất an ninh trật tự cho xã hội.
Do đó, Bộ Y tế đề nghị các tổ chức cá nhân sản xuất, kinh doanh phụ gia thực phẩm nói chung.
Và khí N2O nói riêng phải thực hiện.
Tự công bố sản phẩm tại cơ quan quản lý an toàn thực phẩm địa phương và phải đảm bảo yêu cầu đối với phụ gia thực phẩm.
Sử dụng đúng đối tượng thực phẩm, đúng mục đích, không vi phạm và cho phép đảm bảo truy xuất được người bán và người mua.
Nếu tổ chức cá nhân nào vi phạm sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp nhận Nguyễn Thị Thu Phương.
Trưởng bộ phận thư ký tài chính.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế, công ty AIC là đối tượng liên quan đến sai phạm trong vụ án xảy ra.
Tại Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh đã về nước đầu thú để được xem xét hưởng khoan hồng của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang phối hợp với các đơn vị chức năng tiến hành các biện pháp điều tra.
Làm rõ về hành vi phạm tội của Nguyễn Thị Thu Phương và các bị can khác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị các bị can, bị án, đối tượng bỏ trốn khác trong các vụ án.
Vụ việc liên quan đến công ty AIC trực tiếp hoặc thông qua gia đình, người thân, các cơ quan đại diện của Việt Nam.
Ở nước ngoài để liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đầu thú để hưởng khoan hồng của pháp luật.
Trường hợp tiếp tục trốn tránh sẽ bị khởi tố, truy tố, xét xử theo quy định của pháp luật.
Theo Tổng cục Thống kê, chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 8 tăng 0,88% so với tháng trước.
Trong đó thì khu vực thành thị tăng 0,87%, khu vực nông thôn tăng 0,8.
So với cùng kỳ năm trước, chỉ số giá tiêu dùng các tháng từ đầu năm đến nay có xu hướng giảm.
Trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng chính, có 10 nhóm hàng tăng giá so với tháng trước.
Riêng nhóm bưu chính viễn thông giá giảm 0,17%, bình quân 8 tháng CPI tăng 3,1% so với cùng kỳ năm trước.
Lạm phát cơ bản tháng 8 tăng 0,32% so với tháng trước, tăng 4,02% so với cùng kỳ năm trước.
Theo các chuyên gia, hiện nay giá gạo xuất khẩu của Việt Nam tiếp đà tăng, trong nước không lo thiếu hàng.
Thống kê mới nhất từ Tổng cục Hải quan, đến hết ngày 15 tháng 8, nước ta đã xuất khẩu 5,35 triệu tấn gạo, thu về 2,88 tỷ đô la Mỹ.
Còn theo tính toán của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, năm 2023, nước ta có thể xuất khẩu khoảng 7.
35 triệu tấn, Việt Nam còn khoảng 2,15 đến 2,65 triệu tấn gạo các loại để xuất khẩu từ nay đến cuối năm.
Việc gieo cấy vụ thu đông ở đồng bằng sông Cửu Long của nước ta đang được đẩy mạnh.
Diện tích ước tính tăng 50.000 ha so với năm ngoái.
Đồng nghĩa nguồn cung gạo cho xuất khẩu sẽ tăng và có thể thu về thêm 100 triệu đô la Mỹ trong năm nay.
Theo Cục trưởng Cục Trồng trọt Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, vụ thu đông cũng sẽ cho thu hoạch sớm.
Vì vậy năm nay, sản lượng lúa gạo sản xuất chắc chắn đạt mục tiêu đề ra 43 triệu tấn.
Sở Du lịch Hà Nội cho biết, tháng 8 ước tính thủ đô Hà Nội đón trên 2 triệu lượt khách du lịch, tăng 23% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó khách du lịch quốc tế đến Hà Nội ước đạt 382.900 lượt.
Khách du lịch nội địa ước đạt 1,8 triệu lượt khách.
Như vậy từ đầu năm đến nay.
Tổng khách du lịch đến với Hà Nội đạt gần 17 triệu lượt khách, tăng trên 35% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đạt được con số này là do nhu cầu du lịch tăng cao.
Cùng với đó là có nhiều sự kiện văn hóa lớn được tổ chức tại thủ đô như sự kiện Blackpink tháng 7 vừa qua.
Theo đó thì tổng thu từ khách du lịch ước đạt 61.000 tỷ đồng.
Thưa quý vị, rằm tháng 7 âm lịch trên khắp cả nước.
Các gia đình tin theo tín ngưỡng Phật giáo đều thành kính bước vào.
Mùa lễ Vu Lan, mùa báo hiếu, tại các chợ dân sinh, siêu thị.
Nhiều mặt hàng được bày bán đa dạng, thu hút người tiêu dùng.
Các loại thực phẩm chay, cỗ chay cũng trở nên đắt khách hơn những ngày thường.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này.
Ngày rằm tháng 7 với chị My là một ngày lễ rất quan trọng trong năm.
Do vậy, ngay từ sáng sớm, chị đã bớt chút thời gian đi chợ mua đồ cúng lễ.
Hôm nay thực ra là chuẩn bị đến ngày lễ Vu Lan rồi.
Mình có đi.
Ra đây và mua một ít hoa vàng anh, một chút hoa sen về để cắm lên ban thờ nhà mình.
Mình thấy là năm nay là so với mọi năm thì hoa năm nay đẹp hơn này.
Nhưng mà giá cả vẫn ổn định và không lên giá như là Tết hoặc là các dịp lễ khác.
Rằm tháng 7 Vu Lan là ngày quan trọng.
Thì mọi người dân Việt Nam mình thì ai cũng phải coi như là cũng phải cúng lễ thôi.
Hoa quả các thứ thì tăng giá nhẹ mà nói chung là mua bán tấp nập vui vẻ lắm.
Theo ghi nhận của phóng viên, tại một số chợ dân sinh trên địa bàn thành phố Hà Nội trong ngày hôm nay.
Thịt gà ta ở mức 150.000 đồng một kg, thịt lợn từ 110 đến 150.000 đồng một kg tùy loại.
Giá thịt bò từ 250 đến 280 nghìn đồng một kg.
So với những ngày trước đó, thực phẩm đắt lên một vài giá.
Ngoài ra, các loại hoa quả tươi cùng các thực phẩm khác như giò chả, xôi ngũ sắc, bánh chưng.
Phục vụ ngày lễ Vu Lan, giá cũng tăng nhẹ nhưng hàng vẫn bán chạy.
Năm nay thì.
Chủ yếu là về hàng đồ cúng thì có xôi, các loại xôi, xôi ngũ sắc, xôi gấc, xôi đậu đen, xôi đậu xanh.
Không bán xôi đậu đen, xôi đỗ xanh, rồi các loại chè, bánh chưng, rồi các cái đồ để đốt cho người âm.
Quần áo rồi tiền vàng, bỏng ngô thứ, nói chung là mỗi thứ một tí, buôn bán thì mọi người mua sức mua cũng được.
Năm nay mọi người cũng lễ bái.
Chu đáo cho người nói chung là mình cảm thấy được sức mua là được, so với mình bán mọi khi là đắt hàng hơn mọi ngày.
Tại các nhà hàng cũng làm sẵn các món chay để phục vụ thực khách trong ngày lễ Vu Lan.
Giá cả các món chay tùy thuộc nguyên liệu và số lượng món, thấp thì từ 300 đến 400 nghìn đồng một mâm.
Cao là từ 450.000 đồng đến 600.000 đồng một mâm.
Trong ngày lễ Vu Lan, các thực phẩm như gà chay hấp, nem, giò lụa, đậu chiên xù, xôi vò hạt sen.
Cũng được tiêu thụ rộng rãi trên thị.
Trong 4 ngày nghỉ lễ, đại tiệc ẩm thực Việt tại hệ thống này luân phiên giảm giá đến 50% cho các mặt hàng ăn uống.
Các mặt hàng đồ dùng gia đình, hóa mỹ phẩm của những thương hiệu nổi tiếng cũng giảm giá mạnh từ 25 đến 50%.
Chuỗi Aeon Việt Nam có chương trình deal to, giá nhẹ, giảm giá 20% đến 50% cho các sản phẩm thịt cá, rau củ quả, hàng tiêu dùng nhanh.
Hàng gia dụng điện máy từ các thương hiệu nổi tiếng cũng được bán giá ưu đãi đến 50%.
Còn tại các hệ thống siêu thị Big C, Top Market, MM Mega Market, các mặt hàng tiêu dùng nhanh, đồ gia dụng, thực phẩm tươi sống, đông lạnh.
Nhìn chung có mức ưu đãi giảm từ 10% đến 50%.
Theo các siêu thị, sức mua đang tăng nhẹ trong những ngày gần đây, khả năng sẽ tiếp tục tăng cao trong những ngày nghỉ lễ.
Lễ hội Rạng danh văn hóa ẩm thực Việt sẽ diễn ra từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 10 tới đây tại Dinh Độc Lập, thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm tôn vinh nghề bếp nhân ngày đầu bếp thế giới ngày 20.
Đồng thời xác lập kỷ lục bản đồ ẩm thực Việt Nam.
Sự kiện dự kiến thu hút 50.000 lượt khách tham quan và trải nghiệm.
Đến với lễ hội, người dân sẽ được thưởng thức các đặc sản vùng miền từ hơn 100 gian hàng do các đầu bếp chuyên nghiệp.
Các nghệ nhân của thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương thực hiện.
Lễ hội cũng sẽ diễn ra nhiều chương trình hấp dẫn như hoạt động ca nhạc, các show biểu diễn ẩm thực.
Chương trình dạy nấu ăn trên sân khấu, lễ vinh danh đầu bếp Việt.
Sáng ngày 29 tháng 8 tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội nghị xúc tiến thương mại tỉnh Tiền Giang năm 2022.
Hội nghị quy tụ hơn 300 tổ chức, doanh nghiệp và cá nhân tham dự.
Tiền Giang là tỉnh có lợi thế phát triển các sản phẩm nông sản.
Tỉnh hiện có ba lĩnh vực sản phẩm nông nghiệp chủ lực: trồng trọt, chăn nuôi và thủy sản.
Tuy nhiên, việc tiêu thụ lại đang gặp nhiều vướng mắt.
Câu chuyện được mua mất giá, giải cứu nông sản vẫn thường xuyên xảy ra.
Do đó, hội nghị xúc tiến lần này chính là cơ hội để các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Tiếp cận nhanh hơn với các kênh phân phối hiện đại và người tiêu dùng tại thành phố Hồ Chí Minh. Nói chung thì qua cái sản phẩm của nhà máy mình.

Theo Sở Công Thương tỉnh Tiền Giang, từ khi triển khai chương trình ô cốp đến nay.
Tỉnh đã có 174 sản phẩm ô cốp cấp tỉnh, trong đó có 95 sản phẩm 4 sao và 79 sản phẩm 3 sao.
Thông qua hội nghị này, Tiền Giang hy vọng hệ thống các siêu thị, trung tâm thương mại.
Chuỗi cửa hàng tiện lợi và các kênh phân phối khác ở các tỉnh, thành phố khu vực phía Nam.
Nhất là thành phố Hồ Chí Minh và các doanh nghiệp nước ngoài sẽ có cơ hội tìm hiểu về tiềm năng và thế mạnh của tỉnh.
Tiếp cận các sản phẩm ô cốp và sản phẩm đặc trưng của tỉnh Tiền Giang. Là chúng tôi có được ký cái biên bản ghi nhớ hợp tác với Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh, thì trong đó là.
Chúng tôi cam kết sẽ hỗ trợ với nhau trong cái việc về cái xúc tiến để tiêu thụ các sản phẩm của Tiền Giang rồi của các tỉnh, rồi cũng kết nối với nhau với cái hệ thống phân phối, rồi chúng tôi cũng tham gia tổ chức các cái sự kiện thương mại theo phương pháp truyền thống, và ngoài ra chúng tôi cũng kết hợp với nhau về cái sàn thương mại điện tử Tiki để góp phần tiêu thụ các cái sản phẩm của tỉnh Tiền Giang. Thưa quý vị, thời gian qua, Công an thành phố Hồ Chí Minh cùng với Công an thành phố Thủ Đức.
Các quận, huyện, phường xã liên tục trấn áp triệt phá các đường dây tín dụng đen.
Tổ chức cạo xóa quảng cáo, rao vặt, bôi bẩn mỹ quan đô thị.
Cũng như phòng ngừa tận gốc những ổ nhóm cho vay nặng lãi.
Công tác này hiện đã và đang nhận được sự đồng tình ủng hộ của người dân.
Bởi những thay đổi tích cực lên.